Theo thông tin từ Bộ Tài chính, trong 5 tháng đầu năm 2019, đã có 3 đơn vị được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Lũy kế đến tháng 5 vừa qua, đã có 34 trên 127 đơn vị cổ phần hóa thuộc danh mục thực hiện cổ phần hóa.
Nhóm doanh nghiệp phải cổ phần hóa còn lại là 93 đơn vị, chiếm đến 73% kế hoạch ban đầu.
Tuy nhiên, điều đáng nói là cả ba doanh nghiệp đã được phê duyệt phương án cổ phần hóa lại không thuộc danh mục các doanh nghiệp cổ phần hóa theo công văn số.
Về tình hình thoái vốn, đã có 9 doanh nghiệp thuộc danh mục thực hiện thoái vốn với giá trị 759 tỷ đồng, thu về 1.657 tỷ đồng.
Lũy kế từ năm 2017 đến tháng 5 năm 2019 đã thoái vốn nhà nước tại 87 đơn vị với giá trị 4.549 tỷ đồng, thu về 8.765 tỷ đồng.
Theo công văn số 991, trong giai đoạn 2017-2020 phải thực hiện cổ phần hóa 127 doanh nghiệp.